Người Ba Dí là một trong những cộng đồng dân tộc thiểu số còn lưu giữ được nhiều nét văn hóa tín ngưỡng truyền thống, mang ý nghĩa nhân văn tốt đẹp.
Trong đó lễ cúng rừng đầu năm, một nghi lễ dân gian mang tính cộng đồng đặc sắc đang được cộng đồng người Pa Dí ở Lào Cai bảo tồn và tổ chức thường niên vào mỗi dịp đầu xuân.
Lễ hội cúng rừng của đồng bào người Pa Dí ở huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai thường được tổ chức vào ngày cuối cùng của tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Lễ cúng được tổ chức trang trọng ngay tại khu rừng cấm của các thôn bản, với lễ vật là những đặc sản do dân làng tự tay nuôi trồng.
Cúng cho gió lớn, mưa to, mình phải cúng thì nó phù hộ mình, nó không gió to nữa, đỡ hơn một tí cho dân làm ăn, cây lúa cây ngô nó không thổi đổ.
Truyền thống của dân tộc như thế, năm nào cũng phải một lần về, năm.
Cũng 29 về.
Trong lễ cúng, người Pa Dí mời thần rừng về chứng kiến cho tấm lòng thành của dân bản, cầu mong thần rừng phù hộ cho một năm mới mưa thuận gió hòa, sức khỏe dồi dào, cửa nhà êm ấm, làm ăn phát đạt.
Bên cạnh đó, người dân cũng tuyên truyền bảo ban nhau giữ và phát triển rừng ngày càng tươi tốt.
Thông qua những cái lễ hội cúng rừng này thì bà con nhân dân thì cũng tự là tuyên truyền nhau là không chặt phá rừng.
trong lễ cúng người ba dí mời thần rừng về chứng kiến cho tấm lòng thành của dân bản cầu mong thần rừng
Và là một nét đẹp văn hóa cần lưu truyền cho các thế hệ mai sau.